Mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Với những thông tin được cập nhật liên tục, chúng tôi tự tin gửi tới quý vị những video mới nhất liên quan đến.
Diễn biến dịch bệnh COVID-19 trên cả nước. Phát hiện 15 F0 liên quan nữ sinh nhiễm nCoV từng đến lễ khai giảng. Xét nghiệm toàn bộ F2 liên quan chùm ca bệnh ở trung tâm y tế thành phố Đông Hà.
Vác bàn ra đặt giữa đường, bỏ khẩu trang, ngồi chụp ảnh đăng Facebook với nội dung họp nhau uống trà.
Ở khu phong tỏa vẫn ra ngoài đi làm rồi phát hiện mắc COVID-19.
Bình Dương bắt tạm giam nhân viên giữ xe, bác sĩ tiêm vaccine để trục lợi.
Bản tin dịch COVID-19 ngày 6 tháng 9 của Bộ Y tế cho biết có thêm 12.481 ca mắc COVID-19.
Riêng tp hcm đã có đến 7.122 ca, trong ngày có 9.730 bệnh nhân khỏi bệnh.
Thông tin các ca mắc mới covid mười chín.
Tính từ 17 h ngày năm tháng 9 đến 17 h ngày sáu tháng 9, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín ghi nhận.
481 ca nhiễm mới, trong đó có 4 ca nhập cảnh và 12.477 ca ghi nhận trong nước. Tại tp.
Chí Minh 7.122, Bình Dương 2.194, Đồng Nai 871, Long An 857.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
Long 9, Bạc Liêu 9, Bắc Ninh 7, Lâm Đồng 4, Bến Tre 4, Ninh Thuận 3, Đắk Nông 3, Sơn La 2, Quảng Nam 2, Con Tum 1, Bắc Giang 1. Trong đó có 8.099 ca trong cộng đồng.
Như vậy, trong 24 giờ qua, số ca nhiễm ghi nhận trong nước giảm 624 ca, tại tp hcm tăng 896 ca, Bình Dương giảm 1.346 ca, Đồng Nai giảm 372 ca, Long An tăng 101 ca, Tiền Giang tăng 101 ca.
Tình hình dịch covid mười chín tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 536.788 ca nhiễm, đứng thứ 51 trên 222 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân.
Việt Nam đứng thứ 159 trên 222 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 5.457 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 532.490 ca, trong đó có 298.683 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 9 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái.
Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Vĩnh Phúc.
Có 9 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong mười bốn ngày qua.
Thái Bình, Hải Phòng, Phú Thọ, Con Tum, Hà Nam, Hải Dương, Quảng Ninh, Lào Cai, Hưng Yên.
Năm tỉnh thành phố ghi nhận số mắc cao là thành phố Hồ Chí Minh 258.536, Bình Dương 134.627, Đồng Nai.
tiền giang mười tám trăm linh năm
tình hình điều trị bệnh nhân covid mười chín
một số bệnh nhân khỏi bệnh
Số bệnh nhân khỏi bệnh. Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 9.730.
Tổng số ca được điều trị khỏi 301 457.
Theo thống kê sơ bộ, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6 407.
Ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ.
4.128, thở oxy dòng cao HFNC 1.196.
thở máy không xâm lấn một trăm bốn mươi hai
142, thở máy xâm lấn.
Ba mươi hai. Ba. Số bệnh nhân tử vong.
Trong ngày, tổng hợp số liệu tử vong do các sở y tế công bố trên cdc kcb vn.
Ghi nhận 311 ca tử vong.
Tại tp hcm.
Bình Dương ba mươi chín.
Khánh Hòa, ngày mùng 5 và mùng 6 tháng 9 có 7.
Đồng Nai sáu.
Tiền Giang năm.
Kiên Giang ba.
Đồng Tháp hai.
Đà Nẵng hai.
Cần Thơ hai.
Sóc Trăng hai.
Bình Định hai.
Hà Nội một.
Vĩnh Long một.
Tây Ninh một.
Tổng số ca tử vong do covid mười chín tại Việt Nam tính đến nay là 13.385 ca.
Chiếm tỷ lệ 2,5 so với tổng số ca mắc.
Và cao hơn 0,4% so với tỷ lệ tử vong do COVID-19 trên thế giới là.
2,1. Tình hình xét nghiệm.
trong hai mươi bốn giờ qua đã thực hiện bốn trăm chín mươi bốn bảy trăm năm mươi sáu xét nghiệm

trong hai mươi bốn giờ qua đã thực hiện bốn trăm chín mươi bốn bảy trăm năm mươi sáu xét nghiệm
trong một một trăm sáu mươi chín sáu trăm ba mươi một lượt người

Đến nay đã thực hiện là 17 695 842 mẫu cho 40 159.
cho bốn mươi một trăm năm mươi chín bảy trăm tám mươi ba lượt người
Tình hình tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Trong ngày năm tháng 9, có 567 105 liều vaccine covid mười chín được tiêm.
Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 22 012.
123 liều, trong đó tiêm một mũi là 18 673 340 liều.
tiêm mũi hai là ba mươi hai mười hai ba trăm bốn mươi liều

Sáng 6 tháng 9, Sở Y tế Đắk Nông thông báo địa phương vừa ghi nhận thêm 15 ca mắc COVID-19.
Liên quan đến nữ sinh TD, lớp 6 của trường phổ thông dân tộc nội trú huyện Đắk Rơ Lấp.
Được phát hiện nhiễm ncov khi ngành y tế lấy mẫu sàng lọc trước giờ khai giảng.
Năm bệnh nhân này đều tiếp xúc gần, ở cùng buôn Bu Bia, xã Quảng Tín, huyện Đắk Rơ Lấp với D.
Trước tình hình phức tạp của dịch bệnh, UBND huyện Đắk Rơ Lấp quyết định thực hiện giãn cách.
Theo chỉ thị 16 đối với xã Quảng Tín từ 21 h ngày năm tháng 9 đến khi có thông báo mới.
Ngay trong đêm 5 tháng 9, Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh ở tỉnh Đắk Nông đã họp khẩn.
Để triển khai công tác phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn xã Quảng Tín.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Đắk Nông nhận định đây là ổ dịch lớn, phức tạp, chưa rõ nguồn lây.
Nên cần thực hiện nhiều biện pháp khẩn cấp khoanh vùng, dập dịch và mở rộng xét nghiệm trên diện rộng.
Đến nay, Đắk Nông ghi nhận 324 trường hợp nhiễm SARS-CoV-2, trong đó có 158 ca đang điều trị.
Ngày 6 tháng 9, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Trị cho biết, đơn vị đã tổ chức lấy mẫu xét nghiệm.
Test nhanh kháng nguyên SARS cov hai cho toàn bộ các f2 liên quan đến chùm ca bệnh tại trung tâm y tế tp Đông Hà.
Theo đó, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Trị đã thành lập 13 đội lấy mẫu đảm bảo để 100% đối tượng.
Cho kế hoạch được tầm soát covid mười chín thông qua việc lấy mẫu test nhanh kháng nguyên sars cov hai.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Trị cho hay, sau khi ghi nhận chùm các ca bệnh tại Trung tâm Y tế thành phố Đông Hà.
Việc thực hiện xét nghiệm diện rộng cho toàn bộ các đối tượng F2 có liên quan nhằm mục tiêu nhanh chóng truy vết.
Và loại các ca f còn lại trong cộng đồng, đồng thời sớm kiểm soát tình hình dịch bệnh, đưa thành phố Đông Hà trở lại tình trạng bình thường mới.
Theo kế hoạch, dự kiến sẽ có khoảng 2 người trên toàn thành phố Đông Hà được lấy mẫu xét nghiệm trong ngày sáu tháng chín.
Trước đó, ngày ba tháng 9, Quảng Trị ghi nhận hai trường hợp mắc covid mười chín là DTNL sinh năm 1955 và TTNA sinh năm 1981.
Bà L từng đến khám viêm họng và điều trị nội trú tại trung tâm y tế thành phố Đông Hà.
Chị A là người nhà để chăm sóc cho bà L.
Sau khi được xác định dương tính với SARS-CoV-2, cả bà L lẫn chị A được đưa đến cách ly, điều trị tại bệnh viện chuyên khoa lao và bệnh phổi tỉnh.
Theo lịch trình, hai trường hợp trên từng đến địa điểm như.
Trung tâm Y tế tp Đông Hà, Salon tóc Thảo Long, số 95 đường Bà Triệu, phường 1 thành phố Đông Hà.
Số nhà 474/28 và số nhà 474/30 quốc lộ 9, khu phố 2, phường 3, thành phố Đông Hà.
Trạm y tế phường 3 thành phố Đông Hà.
Phòng khám đa khoa 245 số 200.
Đường Hùng Vương, thành phố Đông Hà.
Chợ Đông Hà, tạp hóa Sơn Trang, số 468, đường quốc lộ 9, khu phố 2, phường 3, thành phố Đông Hà.
Đến tối bốn tháng 9, Ban chỉ đạo phòng chống covid mười chín tỉnh Quảng Trị cho biết.
Hai anh em ruột sống cùng nhà với bệnh nhân DTNL và TTNA cũng có kết quả xét nghiệm khẳng định dương tính với SARS-CoV-2.
Ông Võ Văn Duyệt, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Diên Hồng, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Mới đây đã ký quyết định xử phạt 6 triệu đồng.
Với hai người đàn ông không chấp hành đeo khẩu trang nơi công cộng.
Theo báo Gia Lai, sáng 4 tháng 9, ông VVT sinh năm 1987 và ông PVB sinh năm 1975.
Cùng chú tại 46 Đinh Tiên Hoàng, tổ 2, phường Diên Hồng.
Mang bàn ghế ra đặt ngay giữa đường lớn trước khu vực gần nhà mình.
Ông Tê sau đó đăng lên trang Facebook cá nhân hình ảnh hai người ngồi ở bàn ngoài đường, không đeo khẩu trang.
Trên bàn có chiếc bình nước kèm theo nội dung.
Xóm Chợ Lớn họp nhau uống trà.
Theo Dân Trí, ngay khi nhận tin, công.
Phường Diên Hồng đã đến nhà hai người đàn ông này để xác minh.
Cả hai trần tình vì thấy có bàn trước nhà hàng xóm.
nên mang ra giữa đường chụp tấm hình kỷ niệm để đăng Facebook.
Ông T và B bị Ubnd phường Diên Hồng xử phạt mỗi người 3 triệu đồng.
Về hành vi không đeo khẩu trang nơi công cộng.
Ra đường trong thời điểm thành phố Pleiku đang thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16.
Bài đăng cũng được ông Tê gỡ bỏ khỏi trang cá nhân.
Ubnd tỉnh Bình Thuận vừa có văn bản yêu cầu Ubnd tp Phan Thiết kiểm tra.
Làm rõ việc người trong khu phong tỏa nhưng lại ra ngoài làm việc.
Đi qua lại với một số gia đình dẫn đến nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh.
Theo đó, vào ngày 1 tháng 9, một trường hợp mắc covid mười chín qua sàng lọc cộng đồng.
Được phát hiện tại khu phố 9, phường Bình Hưng, thành phố Phan Thiết.
Điều tra dịch tễ cho thấy, từ ngày 21 tháng 8 đến mùng 1 tháng 9.
Người này đi làm tại tòa nhà Viettel trên đường Tôn Đức Thắng, thành phố Phan Thiết.
Dù đang ở khu vực cách ly phong tỏa.
Ngoài ra người này còn tiếp xúc nói chuyện thường xuyên với 6 gia đình hàng xóm.
Trước đó trong ngày mười tháng 8, Ubnd tp Phan Thiết đã ban hành quyết định.
Phong tỏa toàn bộ phường Hưng Long và một số khu phố tại đường Bình Hưng để phòng chống dịch.
Trong đó có khu phố 9, phường Bình Hưng.
Ngoài việc yêu cầu Ubnd tp Phan Thiết kiểm tra.
Làm rõ việc người trong khu phong tỏa nhưng lại ra ngoài làm việc.
Đi qua lại với một số gia đình.
Ubnd tỉnh Bình Thuận còn đề nghị xem xét, xử lý trách nhiệm tập thể, cá nhân liên quan trong vụ việc trên.
Tỉnh Bình Thuận cũng yêu cầu tăng cường công tác quản lý.
Tại các khu cách ly tập trung, khu phong tỏa, không để người dân vi phạm quy định về giãn cách.
Ngày 6 tháng 9, Công an thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Lê Văn Thắng, 24 tuổi, quê Đồng Tháp.
Tạm trú tại phường Uyên Hưng, thị xã Tân Uyên về tội.
Lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ, quyền hạn để trục lợi.
Nguyễn Thái Hiệp, 31 tuổi, ngụ tại xã Lạc An, huyện Bắc Tân Uyên.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ.
Thắng là nhân viên giữ xe của trung tâm y tế thị xã Tân Uyên.
Hiệp là bác sĩ khoa kiểm soát dịch bệnh của Trung tâm Y tế thị xã Tân Uyên.
Theo điều tra, Thắng và Hiệp đã móc nối với nhau để tiêm vaccine cho 52 người.
Không thuộc đối tượng được tiêm để hưởng lợi tổng số tiền gần 28 triệu đồng.
Đồng một người vào các ngày 11 tháng 8, 20 tháng 8 và 24 tháng 8.
Ngày 24 tháng 8, khi Thắng cho 10 người đi từ cổng sau của trung tâm y tế thị xã Tân Uyên.
Và tiêm vaccine.
Sau đó nhận số tiền hơn 10 triệu đồng.
và chuẩn bị tiêm cho 7 người khác.
Thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Tại cơ quan điều tra, Thắng và Hiệp đã thừa nhận hành vi của mình.
Ông Cao Thanh Hoài, Chủ tịch Ubnd xã Cư Bang, huyện biên giới Ea Súp, Đắk Lắc.
Xác nhận xã đang xác minh thông tin để xử lý nhiều cán bộ, giáo viên, người lao động trường tiểu học Lê Hồng Phong.
Xã Cư Cờ Bang tổ chức ăn nhậu sau khi kết thúc khai giảng trực tuyến vào sáng mùng 5 tháng 9.
Theo ông Hoài, toàn xã Cư Cờ Bang đang phải thực hiện giãn cách xã hội để phòng chống dịch covid.
mười chín theo chỉ thị mười năm của chính phủ.
Việc nhiều cán bộ, giáo viên, người lao động trường tiểu học Lê Hồng Phong.
Sau khi kết thúc khai giảng trực tuyến, ở lại tổ chức ăn nhậu.
Là điều không thể chấp nhận, vi phạm công tác phòng chống dịch của địa phương.
Ngay khi có kết quả xác minh, Ubnd xã sẽ kiến nghị Ubnd huyện Ea Súp xử lý nghiêm từng cá nhân, đảng viên vi phạm.
Cũng theo ông Hoài, trước năm học mới 2021 2022.
Hiệu trưởng nhà trường là bà Hoàng Thị Trung đã bị kỷ luật và đình chỉ chức vụ.
Hiện trường được giao cho phó hiệu trưởng phụ trách là bà Đàm Thị Lâm.
Năm học mới 2021-2022, trường tiểu học Lê Hồng Phong có 900 học sinh theo học từ lớp 1 đến lớp 5.
Hiện nhà trường có 50 cán bộ, giáo viên và người lao động làm việc.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng, trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.